Nhằm tạo sinh kế để phát triển bền vững, bên cạnh thực hiện tốt các chính sách chung của Hội Nông dân tỉnh Nghệ An.
Hội nông dân các huyện miền Tây Nghệ An đã có nhiều chính sách phù hợp, cách làm hay, mô hình hiệu quả.
Giúp hội viên nông dân người đồng bào dân tộc thiểu số từng bước thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Từ một hộ nghèo, năm 2017, gia đình anh Lê Trọng Hà, dân tộc Thổ ở xóm Lung Thượng, xã Nghĩa Lợi, huyện Nghĩa Đàn.
Là một trong ba hộ được chọn làm điểm để nhân rộng mô hình hỗ trợ sinh kế dê giống sinh sản cho người đồng bào dân tộc thiểu số.
Cùng với 7 con dê giống, nhờ cần cù chịu khó, đến nay đàn dê sinh trưởng phát triển tốt.
Gia đình đã bán được 35 triệu đồng để sửa chữa nhà ở, mua sắm các trang thiết bị phục vụ sinh hoạt cho gia đình.
Năm 2017 thì được huyện và tỉnh hỗ trợ phối hợp hỗ trợ cho có ba hộ gia đình trong xã Nghĩa Lợi. Thì.
Gia đình tôi thì cũng được hỗ trợ là bước đầu tiên.
Là 7 con. Bây giờ thì hiện tại bây giờ là đàn dê là có 20 con.
Trước đó thì tôi cũng đã bán được 35 triệu hỗ trợ để cho con cái học hành này, hay là xây dựng lại cái căn nhà cũ, làm lại cái căn nhà mới.
Còn ở xóm Lung Bình, xã Nghĩa Lợi, hộ gia đình anh Lê Văn Đường cũng may mắn được hưởng chương trình hỗ trợ.
Đến nay, mô hình thực sự đã đem lại hiệu quả kinh tế cao.
quá là mô hình của chúng tôi rất mong là hội nông dân huyện
Chúng tôi thì rất mong là Hội Nông dân huyện.
Sẽ nhân rộng mô hình, tạo điều kiện cho bà con phát triển kinh tế.
Từ mô hình này, đến nay, 6 trên 6 xóm trong xã Nghĩa Lợi trên địa bàn huyện.
Đã có từ 5 đến 10 hộ đầu tư nuôi dê theo định hướng và quy mô từ 15 đến 20 con.
Đến nay, trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn đã có nhiều hộ nông dân mạnh dạn chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Nâng cao hiệu quả sản xuất, vươn lên thoát nghèo.
Chăn nuôi dê sinh kế cho bà con nông dân, đặc biệt là những cái hộ nông dân đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là một cái lợi thế rất là lớn cho cái địa phương ở cái vùng núi như xã Nghĩa Lợi.
Qua cái thực hiện mô hình trong 2 năm thì với cái chỉ đạo tập trung cho cái mô hình.
Đến nay thì mô hình phát triển rất là hiệu quả.
Từ cái hiệu quả của mô hình sinh kế của ba hộ được cái hỗ trợ của tỉnh.
Mô hình đến nay phát triển rất là tốt.
Xác định một cái đây là một cái nội dung phù hợp với cái điều kiện của địa phương.
Từ đó Hội Nông dân xã cũng đã xây dựng những kế hoạch triển khai cụ thể.
Đối với các xóm còn lại.
Từ hiệu quả thiết thực của mô hình hỗ trợ sinh kế dê giống sinh sản.
Cho hộ đồng bào dân tộc thiểu số được triển khai ở xã Nghĩa Lợi.
Không chỉ góp phần tích cực trong công tác giảm nghèo bền vững.
Mà tạo ra hướng phát triển cho người dân vùng sâu vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi tỉnh Nghệ An.
Có việc làm, tăng thêm thu nhập, sớm vươn lên thoát nghèo.